SCB với số tiền nhận nợ là 3.500 tỷ đồng. Trong đó, 2.500 tỷ đồng tiền nhận chuyển nhượng dự án Thanh Yến, 1.000 tỷ đồng để bà Lan sử dụng và có trách nhiệm trả nợ ngân hàng SCB. Dương Tấn Trước chỉ đạo nhân viên liên hệ với Trương Khánh Hoàng, Trần Thị Mỹ Dung, cựu phó tổng giám đốc ngân hàng SCB, thực hiện phương án vay bằng cách thành lập công ty Thuận Yến và công ty Khánh Minh đứng tên hồ sơ vay. Sau đó, ngân hàng SCB ký thỏa thuận cho công ty Thuận Yến và công ty Khánh Minh vay với số tiền vay giải ngân lần lượt là 1.700 và 1.800 tỷ đồng. Tài sản đảm bảo cho hai khoản vay nêu trên là hơn 7.000 m² đất ở dự án Thanh Yến, phường Bình An, thành phố Thủ Đức. Sau khi giải ngân, tiền được chuyển lòng vòng vào tài khoản của nhiều cá nhân, công ty thuộc nhóm Vạn Thịnh Phát để dùng vào nhiều mục đích khác nhau của bà Lan.
Ngoài ra, do Dương Tấn Trước giúp bà Lan thực hiện những công việc xin cấp giấy phép xây dựng hạ tầng giai đoạn 1 dự án Mũi Đèn Đỏ.
Thay đổi về hệ số xây dựng tăng của dự án Mũi Đèn Đỏ, giấy phép xây dựng dự án Sài Gòn Bình An.
Nên bà Lan chỉ đạo Trần Thị Mỹ Dung làm hồ sơ cho công ty Tường Việt vay 1.500 tỷ đồng.
Thực chất là rút tiền ngân hàng SCB để cho Dương Tấn Trước.
Dù thời điểm này công ty Tường Việt không có phương án kinh doanh, chưa có nhu cầu vay tiền, không có tài sản đảm bảo cho khoản vay.
Nhưng Cao Việt Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Tường Việt, bị cáo trong vụ án, vẫn đồng ý với ông trước việc vay vốn.
Ông Dũng đã ký biên bản họp hội đồng thành viên đồng ý việc vay vốn tại ngân hàng SCB, ký thỏa thuận cấp hạn mức tín dụng.
Khoản vay của công ty Tường Việt thực tế đã giải ngân 18 lần, tổng số 1.498 tỷ đồng.
Dù ông Dũng không ký thỏa thuận từng lần nhận nợ, không ký giấy nhận nợ, ủy nhiệm chi, nhưng ngân hàng SCB vẫn giải ngân.
Ngoài ra, Cao Việt Dũng còn đồng ý để ông Trước chỉ đạo nhân viên thực hiện khoản vay và ký giả chữ ký của mình.
Sau khi trừ tài sản đảm bảo, cơ quan điều tra xác định Dương Tấn Trước giúp sức cho bà Lan rút tiền tại SCB và được bà Lan cho 1.498 tỷ đồng.
Ông Trước sử dụng vào mục đích cá nhân.
Như vậy, trong khoảng thời gian khoảng một năm, từ 2021 đến 2022, Dương Tấn Trước đã thực hiện rất nhiều công việc cùng bà Lan.
Xây dựng kịch bản rút tiền tại ngân hàng SCB, gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn cho ngân hàng.
Tự bào chữa cho mình tại phiên tòa, bị cáo Dương Tấn Trước cho biết đã bị phong tỏa 2.200 tỷ đồng cùng với nhiều tài sản là bất động sản.
Đề nghị hội đồng xét xử xem xét bị cáo đã khắc phục được 100% hậu quả của vụ án.
Trước đó sáng ngày 21 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục phiên xét xử.
Bị cáo Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cùng với 85 bị cáo với nhiều tội danh khác nhau.
Trong phiên tòa, các luật sư đã bào chữa cho nhóm các bị cáo là cựu lãnh đạo ngân hàng SCB.
Cùng với đó, bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn, người chở 5,2 triệu đô la Mỹ đến nhà cựu cục trưởng Cục 2 Ngân hàng Nhà nước xin khoan hồng để sớm trở về với gia đình.
Bào chữa cho bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc ngân hàng SCB, luật sư cho rằng.
Bị cáo đã tích cực phối hợp với cơ quan điều tra trong việc làm rõ nhiều tình tiết quan trọng của vụ án.
Ngoài ra bản thân bị cáo cũng có động thái khắc phục hậu quả.
Trong phần tự bào chữa, bị cáo Văn mong muốn hội đồng xét xử xem xét trọn vẹn các tình tiết giảm nhẹ, khoan dung và tha thứ cho hành vi của mình.
Chủ tọa hỏi bị cáo Văn về việc bị cáo Trương Mỹ Lan đòi tiền thuê nhà mà SCB đã thuê tòa nhà của con gái bà Lan, quận 1, tp Hcm.
Bị cáo Văn thừa nhận, khi SCB chuyển hội sở về tòa nhà ở đường Nguyễn Huệ, quận 1 thì có thuê nhà của gia đình bị cáo Lan.
Quá trình thuê nhà, SCB có ký hợp đồng đặt cọc 300 tỷ đồng.
Bây giờ căn cứ vào các điều khoản trong hợp đồng thuê nhà, hợp đồng đặt cọc mà xử lý đúng quy định của pháp luật.
Bào chữa cho cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB Bùi Anh Dũng, luật sư nói có nhiều tài sản trong vụ án không được định giá.
Luật sư đề nghị giao cho cơ quan thi hành án xử lý tài sản theo hình thức bán đấu giá vì hậu quả của vụ án liên quan đến thân chủ.
Chủ tọa phiên tòa đã công bố đơn của bà Trương Mỹ Lan gửi đến hội đồng xét xử trong quá trình diễn ra phiên tòa.
Theo đó, bà Trương Mỹ Lan xin hội đồng xét xử xem xét số tiền thuộc sở hữu của bà khoảng 1.350 tỷ đồng.
Trong đó 1.000 tỷ do bị cáo Nguyễn Cao Trí khắc phục hậu quả và 350 tỷ đồng là do các cá nhân khác trả cho bà.
Số tiền 1.350 tỷ đồng này, bà muốn khắc phục hậu quả cho cháu gái là bị cáo Trương Huệ Vân.
Đồng thời, bà Trương Mỹ Lan cũng mong muốn chuyển 300 tỷ đồng khắc phục hậu quả cho chồng là ông Chu Lập Cơ.
Bào chữa cho bị cáo Chu Lập Cơ, luật sư không tranh luận về tội danh mà bị cáo bị truy tố.
Luật sư nói rằng bị cáo có nhiều tình tiết giảm nhẹ, không có tình tiết tăng nặng.
Nhưng mức án Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị từ 10 đến 11 năm tù là quá nghiêm khắc.
Luật sư cho biết, trong bối cảnh muốn hợp nhất ba ngân hàng thành ngân hàng SCB thì nợ xấu các ngân hàng này quá nhiều.
Từ đó, bị cáo Trương Mỹ Lan đã kêu gọi đầu tư, vận động người thân tìm nguồn tài chính đưa vào tái cơ cấu.
Trong đó có tòa nhà Times Square là tài sản của bị cáo Chu Lập Cơ.
Tại tòa, lời khai của những người liên quan đều thấy rõ bị cáo Trương Mỹ Lan có rất nhiều tài sản.
Nên bị cáo Chu Lập Cơ tin tưởng, đồng ý cho bị cáo Trương Mỹ Lan mượn để thế chấp.
Chiều 19 tháng 3, sau phần luận tội, đại diện cơ quan công tố tại tòa.
Đề nghị tử hình bị cáo Trương Mỹ Lan về tội tham mô tài sản, 20 năm tù về tội đưa hối lộ.
Đến 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tổng hợp hình phạt mức án tử hình.
Khi nghe đến mức án này, bà Trương Mỹ Lan đã ngất xỉu.
Ông Chu Lập Cơ bị đề nghị từ 11 đến 12 năm tù.
Trương Huệ Vân, cháu gái và là con nuôi của Trương Mỹ Lan, bị đề nghị từ 19 đến 20 năm tù.
Các bị cáo khác là cựu lãnh đạo ngân hàng SCB.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, không thể khắc phục.
Bùi Anh Dũng, trung thân.
Võ Tấn Hoàng Văn, trung thân.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị mức án đối với 5 bị cáo đang bị truy nã và được xét xử vắng mặt.
Cụ thể Đinh Văn Thành, cựu chủ tịch ngân hàng SCB, trung thân.
Bị cáo Trầm Thích Tồn, thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, bị đề nghị 15 đến 16 năm tù.
Nguyễn Thị Thu Sương, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, bị đề nghị 16 đến 17 năm.
Nguyễn Lâm Anh Vũ, Phó Giám đốc Ngân hàng SCB chi nhánh Bến Thành bị đề nghị từ 12 đến 13 năm.
Trương Minh Dũng, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, đang bỏ trốn, bị đề nghị 16 đến 17 năm tù.
Nhóm các bị cáo là cán bộ thanh tra, bà Đỗ Thị Nhàn, nguyên Cục trưởng Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2, Cục 2.
Cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước trung thân về tội nhận hối lộ.
Bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng, nguyên Phó Chánh Thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước.
Bị đề nghị 14 đến 15 năm tù cùng tội danh.
Nguyễn Thị Phụng, Phó Cục trưởng Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2, Cục 2.
Cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng, ngân hàng nhà nước bị đề nghị 4 đến 5 năm tù.
Các bị cáo khác bị đề nghị từ 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo từ 3 đến 4 năm tù.
Nhóm các bị cáo là cán bộ thanh tra giám sát thuộc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm.
Bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ gồm.
Nguyễn Văn Dũng, Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp Hcm, 11 đến 12 năm.
Nguyễn Thị Phi Loan, nguyên Phó Chánh Thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra, giám sát Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp Hcm, 6 đến 7 năm.
Võ Văn Thuần, Phó Chánh thanh tra, Giám sát Ngân hàng Nhà nước, chi nhánh tp Hcm, 7 đến 8 năm.
Phan Tấn Trung, Phó Chánh Thanh tra, Giám sát Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp Hcm, 7 đến 8 năm.
Nguyễn Tín, nguyên thanh tra viên, Phó trưởng phòng thanh tra hành chính, giải quyết khiếu nại tố cáo và phòng chống tham nhũng.
Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng Tp Hcm, Cục hai cũ, thuộc Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng Nhà nước 5 đến 6 năm.
Nguyễn Cao Trí bị đề nghị 10 mười một năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Về trách nhiệm dân sự, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử buộc bị cáo Trương Mỹ Lan phải bồi thường toàn bộ số tiền 677.000 tỷ đồng.
Và lãi phát sinh thiệt hại cho SCB.
Đối với Nguyễn Cao Trí, tạm giữ tiền, kê biên bất động sản của Trí để đảm bảo thi hành án.
Tiếp tục kê biên tài sản của Trương Mỹ Lan, Trương Huệ Vân để đảm bảo nghĩa vụ thi hành án.
Với 1.169 bất động sản, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử giải quyết theo quy định pháp luật.
Các mã tài sản đang thế chấp tại SCB, giao cho SCB thu hồi nợ.
Cơ quan công tố đề nghị tịch thu toàn bộ số tiền các bị cáo hưởng lợi, tự nguyện khắc phục thiệt hại.
Trừ vào nghĩa vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Sáng ngày 19 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục phiên xét xử vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
gọi tắt là Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Đây là ngày xét xử thứ 10.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh thực hiện quyền công tố bắt đầu phần luận tội đối với 86 bị cáo trong vụ án.
Theo đó, hành vi phạm tội của bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Và các bị cáo đã xâm phạm hoạt động đúng đắn của cơ quan tổ chức, làm mất niềm tin của nhân dân.
Quá trình điều tra vụ án cũng đã làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Từ ngày bắt đầu diễn ra phiên xử, ngày 5 tháng 3, bị cáo Trương Mỹ Lan liên tục phủ nhận hành vi phạm tội mà cáo trạng cáo buộc.
Trong khi đó, nhóm lãnh đạo cán bộ SCB là những người am hiểu pháp luật, giỏi chuyên môn thừa nhận tiếp tay cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Rút ruột ngân hàng.
Tổng thiệt hại được xác định là
Nghìn tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh nêu quan điểm bị cáo Lan phạm tội nhiều lần, phạm tội có tổ chức.
Bằng nhiều thủ đoạn tinh vi, chiếm đoạt và gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn cho nhà nước.
Đây là các tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự đối với bị cáo.
Ngoài ra, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân còn cho rằng bị cáo Lan không hề ăn năn.
Còn đổ lỗi cho nhân viên dưới quyền và các bị cáo khác ở SCB.
Do đó cần nghiêm trị tương xứng đối với hành vi phạm tội.
Vị đại diện nhận định đến trước thời điểm tái cơ cấu SCB ngày 1.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã sở hữu trên 80% cổ phần của SCB.
Thông qua Công ty Cổ phần Tài chính Việt Vĩnh Phú và các cổ đông khác đứng tên thay.
Đến năm 2018, tỷ lệ cổ phần SCB mà bị cáo Lan nắm là hơn 91.
Với quyền lực cổ đông, bị cáo Lan dễ dàng điều hành tuyệt đối mọi hoạt động của SCB.
Ngay từ khi hợp nhất đến khi khởi tố vụ án.
Nhìn lại những tình tiết nổi bật trước khi Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị án đối với bị cáo Trương Mỹ Lan.
Trong những ngày xét hỏi vừa qua, cũng giống như tại cơ quan điều tra, bị cáo Trương Mỹ Lan không nhận tội.
Theo cáo buộc, sau khi hợp nhất ba ngân hàng thành Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
Ngân hàng SCB, bà Trương Mỹ Lan nắm giữ 91,5% cổ phần.
Nằm trong tay SCB, bà Trương Mỹ Lan đã thao túng toàn bộ hoạt động của ngân hàng này.
Sử dụng SCB như một công cụ tài chính, huy động tiền gửi và vốn từ các nguồn khác.
Sau đó chỉ đạo rút tiền bằng cách tạo lập các khoản vay khống phục vụ cho mục đích cá nhân.
Trong vòng 10 năm, từ 2012 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022, bà Trương Mỹ Lan gây thiệt hại cho SCB 498.000 tỷ đồng.
Trong khi các bị cáo nguyên là cán bộ, nhân viên của ngân hàng SCB, tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Và ngay cả bị cáo Chu Lập Cơ, chồng của bà Trương Mỹ Lan và cháu gái Trương Huệ Vân.
Đều thừa nhận hành vi phạm tội và khai làm theo chỉ đạo của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Thì bà Lan vẫn một mực không nhận.
Tại phiên tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan phủ nhận cáo buộc của Viện Kiểm sát.
Bà Lan cho rằng bản thân chỉ nắm giữ 4,9% cổ phần SCB.
Hai người con gái mỗi người 5% và 30% là của cổ đông nước ngoài.
Các bạn bè ở Việt Nam nắm 30%.
Khi chủ tọa đặt câu hỏi, tất cả những người có cổ phần tại SCB đều khai là đứng tên dùm bị cáo.
Bị cáo giải thích gì về điều này?
Bà Lan khai bạn bè của bị cáo là Việt kiều Canada, Úc.
Theo quy định không được đứng tên mua cổ phần nên phải tìm người Việt Nam đứng tên giúp.
Trước lời khai này của bị cáo, chủ tọa đặt câu hỏi.
Bị cáo nghĩ gì về việc cả Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc, lãnh đạo, cán bộ của SCB và Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đều khai làm theo chỉ đạo của bị cáo?
Ngay cả các bị cáo của đoàn thanh tra Ngân hàng Nhà nước đều khai trình độ quản trị của các lãnh đạo SCB là rất yếu.
Không theo quy định của Ngân hàng Nhà nước, phải làm theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Trương Mỹ Lan vẫn khẳng định mình không có nghiệp vụ ngân hàng, không hề điều chỉnh, chỉ đạo gì về hoạt động của ngân hàng SCB.
Về cáo buộc đưa người thân tín vào SCB nắm giữ các chức vụ quan trọng, bà Lan khẳng định những người ở SCB không phải thân tín của mình.
Dù không nhận tội nhưng bị cáo Trương Mỹ Lan đề nghị dùng tài sản là bất động sản công ty của mình.
Gồm bất động sản, dự án, cổ phần tại những công ty thuộc Tập đoàn Vạn Thịnh Phát để khắc phục hậu quả.
Trong đó có tòa nhà Capital Palace và khách sạn Daewoo đều ở quận Ba Đình, Hà Nội.
Tuy nhiên, bà Lan lại xin giữ lại căn biệt thự cổ ở 112 Võ Văn Tần.
Quận 3, thành phố Hồ Chí Minh vì lý do bảo tồn di tích lịch sử và văn hóa cho Việt Nam. Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Những thông tin tiếp theo sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.